Hôm qua, tại khu vực bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, một đối tượng vận chuyển ba bánh heroin đã bị phát hiện bắt giữ, chiến công của công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1983, trú tại thôn Thanh Ấm, thị trấn Vân Đình, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 3 bánh heroin và một gói heroin với tổng trọng lượng 975,95 gram, một xe ô tô và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đã mua số ma túy trên tại xã Lóng Luông để mang về Hà Nội tiêu thụ. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.